Tiếp nối sự thành công của phim Hài Tết năm 2019 được đông đảo khán giả đón nhận.
Sáng nay tại Hà Nội, Nam Minh Media đã tổ chức gặp gỡ báo chí và ra mắt bộ phim Hài Tết năm 2000.
Nội dung phim tập trung khai thác chính ở góc độ đời sống của mỗi gia đình.
Đặc biệt là sự xáo trộn cũng như sự vội vã khi chuẩn bị Tết của gia đình Việt.
Dưới góc độ hài hước, logic nhưng cũng đầy tính trung thực và nhân văn.
Bộ phim xoay quanh câu chuyện của vị giáo sư già xin cưới con gái của bạn thân trong tình huống không thể khước từ.
Bởi quan điểm tình yêu không có tuổi của cô con gái.
Chính hai thế hệ khác nhau nảy sinh sự nghi ngờ ghen tuông, dẫn đến một loạt những bi kịch của gia đình chia ly.
Nhưng sự khác biệt của Tết Toang trong Chia Ly, Bi Đát lại có những tình huống gây cười rất duyên.
Và thông điệp về một gia đình hạnh phúc đầy ắp tiếng cười nhân dịp Tết đến xuân về.